Các hãng hàng không đều đã thông báo kế hoạch điều chỉnh tăng giá vé máy bay tới các đại lý bán.
Sau khi lộ trình tăng giá dịch vụ tại sân bay được áp dụng từ ngày 1 tháng 10, sau quyết định của Bộ Giao thông Vận tải.
Theo lãnh đạo Cục Hàng không Việt Nam, sau khi Bộ Giao thông Vận tải quyết định ban hành điều chỉnh tăng mức giá.
Khung giá một số dịch vụ chuyên ngành hàng không tại cảng hàng không sân bay.
Các hãng hàng không phải tính toán lại, cơ cấu lại giải giá vé máy bay một cách phù hợp.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 10 năm 2017, giá dịch vụ bảo đảm an ninh hàng không sẽ được áp mức 2 đô la Mỹ một khách.
Đối với khách bay quốc tế so với mức 1,5 đô la Mỹ hiện nay.
Đối với khách bay quốc nội, việc điều chỉnh tăng sẽ được áp theo lộ trình 3 giai đoạn.
Từ ngày 1 tháng 10 năm 2017 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2018.
Mức giá mới sẽ là 11.818 đồng một khách so với mức giá hiện hành là 9.090 đồng.
Giai đoạn tiếp theo là từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 đến hết ngày 31 tháng 3 năm 2019.
Áp dụng là 13.636 đồng một khách và từ mùng 1 tháng 4 trở đi, mức giá áp dụng sẽ là 18.181 đồng một khách.